Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đang xét xử vụ án Vạn Thịnh Phát kéo dài từ ngày 5 tháng 3 và dự kiến đến ngày 29 tháng 4. Theo quyết định đưa vụ án ra xét xử, bà Trương Mỹ Lan bị xét xử các tội tham ô tài sản, đưa hối lộ và vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Bà Trương Mỹ Lan đồng thời là bị hại của ông Nguyễn Cao Trí.
Ngoài bà Lan, 85 bị cáo còn lại trong vụ án là những lãnh đạo cấp cao của Vạn Thịnh Phát, Ngân hàng SCB và Cơ quan Thanh tra Giám sát Ngân hàng Nhà nước.
Bị truy tố về các tội tham ô tài sản, vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng, đưa hối lộ, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Trước khi diễn ra phiên xử, nhiều bị cáo đã tự nguyện hoặc tác động gia đình nộp tiền, tài sản để khắc phục hậu quả. Đáng chú ý là nhóm cán bộ thanh tra.
Theo Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, bà Đỗ Thị Nhàn, cựu Cục trưởng Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng 2 thuộc Ngân hàng Nhà nước, đã nộp khắc phục 4,8 triệu USD và 10 sổ tiết kiệm ngân hàng có tổng số tiền hơn 10 tỷ đồng.
Các bị cáo khác cũng nộp tiền khắc phục, cụ thể ông Nguyễn Văn Hưng, cựu phó chánh thanh tra phụ trách cơ quan thanh tra giám sát ngân hàng thuộc Ngân hàng Nhà nước, nộp 390.000 USD.
Bà Nguyễn Thị Phụng, cựu Phó Cục trưởng Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng 2, nộp 20.000 USD và 210 triệu đồng.
Vương Đỗ Anh Tuấn, cựu trưởng phòng thanh tra thuộc Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng 2, nộp 20.000 USD.
Nguyễn Văn Thùy, cựu Phó trưởng Ban Giám sát Tổng hợp, Ủy ban Giám sát Tài chính Quốc gia, nộp 21.000 USD và 60 triệu đồng.
Lê Thanh Hà, cựu phó chánh thanh tra kiểm toán nhà nước, cựu trưởng phòng kiểm toán ngân hàng 1, kiểm toán nhà nước, chuyên ngành 7, nộp 14.000 USD và 100 triệu đồng.
Trần Văn Tuấn, cựu thanh tra viên vụ thanh tra giải quyết khiếu nại tố cáo khối nội chính và kinh tế tổng hợp thuộc Thanh tra Chính phủ, nộp 6.000 USD và 40 triệu đồng.
Nguyễn Tuấn Anh, cựu công chức vụ thanh tra giám sát các tổ chức tín dụng trong nước thuộc cơ quan thanh tra giám sát ngân hàng, Ngân hàng Nhà nước.
Và Vũ Khánh Linh, cựu phó trưởng phòng thanh tra ngân hàng thương mại cổ phần thuộc Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng 2, Ngân hàng Nhà nước, nộp 100 triệu đồng.
Nguyễn Duy Phương, cựu thanh tra viên vụ thanh tra, giải quyết khiếu nại, tố cáo khối nội chính và kinh tế tổng hợp, nộp 1.000 USD và 20 triệu đồng.
Nguyễn Văn Dũng, cựu phó giám đốc Ngân hàng Nhà nước chi nhánh tp hcm, nộp 15 USD và 400 triệu đồng.
Nguyễn Thị Phi Loan, cựu phó chánh thanh tra phụ trách cơ quan thanh tra giám sát Ngân hàng Nhà nước chi nhánh tp Hcm, nộp 470 triệu đồng.
Võ Văn Thuần, cựu phó chánh thanh tra giám sát Ngân hàng Nhà nước, chi nhánh tp Hcm, nộp 1,85 tỷ đồng.
Phan Tấn Trung, cựu phó chánh thanh tra giám sát Ngân hàng Nhà nước chi nhánh tp hcm, nộp 554 triệu đồng.
Nguyễn Tín, Phó trưởng phòng Cục 2 Ngân hàng Nhà nước, nộp 500 triệu đồng.
Trương Việt Hưng, cựu thanh tra viên vụ 2 Thanh tra Chính phủ, nộp 6.000 USD.
Bùi Tuấn Khoa, Phó Cục trưởng Cục 2 Ngân hàng Nhà nước, nộp 100 triệu đồng.
Đặc biệt nhất là trường hợp bị can Đỗ Thị Nhàn, cựu Cục trưởng Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng 2 Ngân hàng Nhà nước.
Được bà Trương Mỹ Lan biếu 5,2 triệu USD, tương đương với gần 130 tỷ đồng.
Cơ quan chức năng đánh giá đây là khoản nhận hối lộ lớn nhất từ trước tới nay của các cựu quan chức.
Quá trình thực hiện, phía SCB và bà Trương Mỹ Lan đã chủ động tiếp cận nhiều lần biếu tiền, quà nhóm cán bộ thanh tra.
Trong đó biếu ông Nguyễn Văn Hưng, cựu phó chánh thanh tra phụ trách cơ quan thanh tra giám sát ngân hàng 390.000 USD.
Nguyễn Thị Phụng, Phó trưởng đoàn thanh tra, 20.000 USD và 210 triệu đồng, một đồng hồ, một túi xách và một chiếc khăn.
Các thành viên của đoàn là Vũ Khánh Linh, Nguyễn Tuấn Anh, Bùi Tuấn Khoa nhận 100 triệu đồng.
Vương Đỗ Anh Tuấn nhận 20 USD và hai chiếc áo. Trần Văn Tuấn nhận 6 USD và 40 triệu đồng.
Lê Thanh Hà nhận 14.000 USD và 100 triệu đồng. Nguyễn Duy Phương nhận 1.000 USD và 20 triệu đồng.
Nguyễn Văn Thủy nhận 21.000 USD và 60 triệu đồng, một áo sơ mi, một áo phông, một hộp yến. Trương Việt Hưng nhận 6.000 USD.
Sau khi nhận tiền của Trương Mỹ Lan, bị can Nguyễn Văn Hưng theo quy định phải có trách nhiệm báo cáo kết quả thanh tra SCB lên Ngân hàng Nhà nước và Chính phủ.
Tuy nhiên, Hưng ngó lơ để Đỗ Thị Nhàn chỉ đạo các thành viên đoàn thanh tra lập báo cáo không đầy đủ, không trung thực, bao che sai phạm của SCB.
Cụ thể, nhóm bà Nhàn ban hành kết luận thanh tra theo hướng không đưa ngân hàng SCB vào diện kiểm soát đặc biệt để SCB tiếp tục thực hiện tái cơ cấu, không chuyển hồ sơ sai phạm sang cơ quan điều tra để xử lý theo quy định, ưu tiên áp dụng giải pháp kinh tế.
Điều này dẫn tới Ngân hàng Nhà nước không nắm được thông tin, không kịp thời ngăn chặn Trương Mỹ Lan và đồng phạm rút sử dụng tiền của SCB trái pháp luật, gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng với hơn 514.102 tỷ đồng.
Ngoài nhận tiền quà biếu, cơ quan tố tụng cáo buộc Nguyễn Văn Hưng, Đỗ Thị Nhàn cùng nhóm cán bộ đoàn thanh tra có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Vi phạm này thể hiện ở chỗ Nguyễn Văn Hưng đã tiếp nhận các báo cáo từ đoàn thanh tra và báo cáo lãnh đạo Ngân hàng Nhà nước để báo cáo Thủ tướng Chính phủ về kết quả thanh tra. Báo cáo của Hưng tạo điều

ngoài nhận tiền quả biếu cơ quan tố tụng cáo thủ tướng chính phủ đã tiếp nhận các báo cáo từ đoàn thanh tra và báo cáo thủ tướng chính phủ đã tiếp nhận các báo cáo từ đoàn thanh tra
Trong đó, bị cáo Đỗ Thị Nhàn, cựu Cục trưởng Cục 2 Cơ quan Thanh tra Giám sát Ngân hàng Nhà nước, gọi tắt là Cục 2, đã nộp 4,8 triệu USD và 10 sổ tiết kiệm ngân hàng có tổng số tiền hơn 10 tỷ đồng.
Bị cáo Nguyễn Văn Hưng, cựu phó chánh thanh tra phụ trách cơ quan thanh tra giám sát Ngân hàng Nhà nước đã nộp 390.000 USD.
Trong khi đó, bị cáo Nguyễn Cao Trí, chủ tịch công ty Capella, người bị cáo buộc chiếm đoạt 1.000 tỷ đồng của bị cáo Trương Mỹ Lan, đã nộp hơn 657,5 tỷ đồng và 3,3 triệu USD, tương đương với khoảng 82,5 tỷ đồng.
Nhiều bị cáo còn lại cũng đã nộp từ hàng chục triệu đến hàng chục tỷ đồng để khắc phục hậu quả.
Như vậy, theo hồ sơ, các bị cáo đã nộp tổng cộng hơn 1.580 tỷ đồng, 8,6 triệu USD và 10,2 triệu cổ phần ngân hàng SCB để khắc phục hậu quả.
Bên cạnh các bị cáo đã nộp tiền khắc phục trong quá trình điều tra truy tố, thì nhiều bị cáo khác cũng có nguyện vọng được khắc phục hậu quả của vụ án.
Trong quá trình điều tra, ông Hồ Bửu Phương, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Chứng khoán Tân Việt, nguyên Phó Tổng Giám đốc phụ trách tài chính Tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Có đơn xin khắc phục một phần hậu quả là số tiền trong hai tài khoản ngân hàng của bị cáo này khoảng 500 triệu đồng.
Trước ngày mở phiên tòa, chồng của bị cáo Trần Thị Mỹ Dung, nguyên phó tổng giám đốc ngân hàng SCB, đã làm đơn xin thay mặt bị cáo nộp 300 triệu đồng để khắc phục một phần hậu quả đã xảy ra.
Bà NTKT, vợ của bị cáo Dương Tấn Trước, cũng gửi đơn xin tự nguyện khắc phục hậu quả.
Theo đó, bà cho biết những khoản tiền đã nộp, bà tự nguyện khai báo các khoản tiền trong ngân hàng cũng như các khoản tiền tiết kiệm của hai vợ chồng.
Để cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an phong tỏa số tiền mặt 1.965 tỷ đồng và kê biên các bất động sản là tài sản chung của vợ chồng bà và tài sản riêng của bà.
Theo bà, bốn bất động sản này có giá trị hơn 629 tỷ đồng.
Bà viết trong đơn.
Nay chồng tôi và gia đình có nguyện vọng khắc phục toàn bộ thiệt hại liên quan đến vụ án.
Chúng tôi xin tự nguyện đưa ra một số tài sản là các bất động sản có giá trị cao để đảm bảo cho quá trình thi hành án.
Theo hồ sơ, từ năm 2012 đến tháng 10 năm 2022.
Trương Mỹ Lan đã thâu tóm nắm giữ thực tế số lượng cổ phần gần như tuyệt đối của ngân hàng SCB từ 85% đến 91,5% cổ phần.
Qua đó, thao túng toàn bộ hoạt động của SCB phục vụ cho các mục đích khác nhau của mình.
Kết quả điều tra xác định, từ ngày 1 tháng 1 năm 2012 đến ngày 31 tháng 12 năm 2017.
Trương Mỹ Lan đã chỉ đạo lập khống 368 hồ sơ vay vốn để rút tiền của ngân hàng SCB sử dụng vào các mục đích khác nhau.
Gây thiệt hại cho ngân hàng SCB số tiền là 64.600 tỷ đồng.
Từ ngày 9 tháng 2 năm 2018 đến ngày 7 tháng 10 năm 2022.
Trương Mỹ Lan đã chỉ đạo lập khống 916 hồ sơ vay vốn, chiếm đoạt của ngân hàng SCB 304 tỷ đồng.
Gây thiệt hại số tiền 129.400 tỷ đồng tiền lãi phát sinh.
Như vậy, hành vi của Trương Mỹ Lan và các đồng phạm.
Đã khiến SCB thiệt hại 498.000 tỷ đồng.
Trước đó vào chiều ngày 5 tháng 3, đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố tại phiên tòa đã công bố cáo trạng.
Truy tố bị cáo Trương Mỹ Lan và các bị cáo khác trong vụ án sai phạm xảy ra tại Vạn Thịnh Pháp.
Vậy Vạn Thịnh Phát do bà Lan làm chủ gồm những tổ chức nào, hoạt động ra sao mà bà Lan đã chiếm đoạt cả trăm ngàn tỷ?
Scb là công cụ cấp vốn cho hệ sinh thái Vạn Thịnh Pháp.
Theo đó, công ty cổ phần Tập đoàn Vạn Thịnh Phát có trụ sở tại số 193, 203 Trần Hưng Đạo, phường Cô Giang, quận 1, tp Hồ Chí Minh.
Công ty có ngành nghề kinh doanh chính là bất động sản, quyền sử dụng đất thuộc chủ sở hữu, chủ sử dụng hoặc đi thuê, vốn điều lệ 13.000 tỷ đồng.
Người đại diện theo pháp luật kiêm tổng giám đốc là bà Trương Huệ Vân, cháu gái bà Trương Mỹ Lan, chủ tịch hội đồng quản trị là bà Trương Mỹ Lan.
Công ty này gồm 4 cổ đông, sở hữu cổ phần là bà Trương Mỹ Lan 60%, bà Elizabeth Chu Duyệt Han Chu Duyệt Hằng, con gái bà Trương Mỹ Lan 10%, bà Marie Chu Duyệt Phan Chu Duyệt Phấn, con gái bà Trương Mỹ Lan 10%, công ty cổ phần Emera, đại diện là bà Trương Huệ Vân 20.
Quá trình hoạt động, Tập đoàn Vạn Thịnh Phát đã thành lập xây dựng hơn 1.000 doanh nghiệp, gồm các công ty con, công ty thành viên trong và ngoài nước, được chia thành nhiều tầng lớp.
Trong đó, tập đoàn Vạn Thịnh Pháp giữ vai trò trung tâm.
Nắm giữ cổ phần, kiểm soát toàn bộ hoạt động của các công ty trong hệ sinh thái và thường không tham gia trực tiếp vào hoạt động kinh doanh.
Việc hệ sinh thái Vạn Thịnh Pháp đã thuê nhờ hàng trăm cá nhân đứng tên đại diện pháp luật, các công ty được chia làm 4 nhóm có quan hệ chặt chẽ với nhau, gồm nhóm định chế tài chính Việt Nam gồm SCB, Công ty chứng khoán Tân Việt, Công ty cổ phần đầu tư tài chính Việt Vĩnh Phú.
Trong đó SCB có vai trò đặc biệt quan trọng, được sử dụng như một công cụ tài chính để cấp vốn cho các công ty trong hệ sinh thái tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Nhóm công ty có hoạt động kinh doanh tại Việt Nam, phần lớn hoạt động trong lĩnh vực kinh doanh bất động sản, nhà hàng, khách sạn, đều là công ty có vốn điều lệ lớn, nắm cổ phần chi phối các công ty con, công ty thành viên như công ty cổ phần tập đoàn Sài Gòn Peninsula vốn điều lệ 18.000 tỷ đồng, công ty cổ phần tập đoàn đầu tư An Đông vốn điều lệ 9.000 tỷ đồng.
Nhóm các công ty được gọi là công ty ma tại Việt Nam được thành lập để lấy pháp nhân góp vốn đầu tư vào các dự án, vay vốn ngân hàng, thực hiện việc đảo nợ hoặc ký hợp đồng hợp tác thi công.
Mạng lưới công ty tại nước ngoài, bà Trương Mỹ Lan xây dựng mạng lưới nhiều công ty vỏ bọc tại các vùng lãnh thổ quốc gia thiên đường thuế, phục vụ hoạt động đầu tư kinh doanh tại nước ngoài hoặc sử dụng danh nghĩa nhà đầu tư nước ngoài để đứng tên cổ phần và quản lý nguồn vốn tài sản của gia đình bà Trương Mỹ Lan tại nước ngoài.
Theo đó, một số công ty trong hệ sinh thái Vạn Thịnh Phát có hoạt động kinh doanh, tạo doanh thu gồm Công ty Cổ phần Tập đoàn Quản lý Bất động sản Wisser, Công ty Cổ phần Tập đoàn Đầu tư An Đông, Công ty Cổ phần Đầu tư Times Square Việt Nam, Công ty Cổ phần Xuất nhập khẩu hàng tiểu thủ công nghiệp Sài Gòn.
Ngoài ra còn các công ty như công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khách sạn quốc tế Thiên Phúc, công ty trách nhiệm hữu hạn Vinametric, công ty cổ phần Bông Sen, công ty trách nhiệm hữu hạn quản lý Sài Gòn Artisan, công ty trách nhiệm hữu hạn Sài Gòn Atelier, công ty trách nhiệm hữu hạn Coco and May, công ty cổ phần Dấu ấn 5, công ty cổ phần Dấu ấn Việt Nam, công ty cổ phần Eurasia Concept, công ty cổ phần tư vấn đầu tư quốc tế Promana, công ty trách nhiệm hữu hạn Reset.
Công ty cổ phần The Signature, công ty Lavifood.
Đồng thời, hệ sinh thái này còn có hàng nghìn công ty không có hoạt động sản xuất kinh doanh.
Là công ty ma được bà Trương Mỹ Lan tổ chức thành lập.
Để phục vụ việc đứng tên các khoản vay khống và chuyển nhượng cổ phần.